Chào buổi sáng quý vị khán giả. Thưa quý vị, thời tiết ngày hôm nay ở hai đầu đất nước lại có sự đối lập. Trong khi Tây Nguyên và Nam Bộ cảnh báo có mưa dông mạnh thì ở